Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp được diễn ra ngay sau thành công của Hội nghị Trung ương 8.
Với việc thảo luận nhiều vấn đề quan trọng của đất nước, trước rất nhiều vấn đề thực tế đang đặt ra.
Tại kỳ họp này, cử tri và nhân dân cả nước kỳ vọng sẽ tiếp tục giải quyết kịp thời những ý kiến kiến nghị của mình gửi tới Quốc hội.
Thời gian qua, cử tri và nhân dân tiếp tục thể hiện tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, hoạt động của Quốc hội.
Sự chỉ đạo điều hành của chính phủ trong đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân còn bức xúc về nạn tham nhũng vặt và chưa hài lòng khi những biểu hiện tiêu cực này.
Chủ yếu được phát hiện thông qua phản ánh, tố giác của người dân hoặc qua báo chí.
Mà rất ít được phát hiện thông qua đấu tranh nội bộ, tự phê bình và phê bình của đảng viên, cán bộ, công chức, viên chức. Cũng mong muốn đấy là sao Đảng nước tiếp tục tập trung vào công tác phòng chống tham nhũng để tiến tới là chúng ta tiến tới là xóa bỏ và triệt để là cái nạn tệ nạn tham nhũng, nhất là những cái tệ nạn trong hiện nay nó có tham nhũng cả tham nhũng ngoài, tham nhũng lớn, còn có tham nhũng vặt, nó cũng gây bức.
Sẽ tìm ra được những giải pháp thực sự đột phá cho mọi vấn đề chiến lược và cả bức thiết đặt ra.